Bác Hồ đã từng nói, Việt Lào hai nước chúng ta, tình sâu hơn nước Hồng Hà Cửu Long.
Trải qua nhiều giai đoạn lịch sử, tình cảm tốt đẹp đó vẫn luôn được gìn giữ và phát huy.
Đặc biệt tại các bản làng khu vực biên giới.
Giờ đây không chỉ đơn thuần tồn tại tình hữu nghị Việt Lào.
Mà còn tồn tại tình cảm thiêng liêng cao cả đó là tình cảm gia đình.
Với mô hình kết nghĩa bản biên giới đã phần nào thắt chặt hơn mối tình thủy chung son sắt đó.
Ghi nhận của truyền hình nhân dân tại Sơn La.
Một ngày cuối tháng 6, chúng tôi được theo chân những người bạn ở bản Lao Khô 1.
Xã Phiêng Khoài, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La, chạy dọc tuyến đường quốc lộ 6C.
Chỉ cách 1,5 km đặt chân đến bản Nà Khăng thuộc xã Nà Khặng, huyện Siêng Khọ, tỉnh Hủa Phăn, nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Chúng tôi được chào đón rất nồng hậu, tình cảm như những người anh em, những người thân trong một gia đình.
Có qua đến đây mới thấy được mối tình đoàn kết keo sơn của nhân dân hai nước chúng ta.
Bởi cũng nhờ sự giúp đỡ của những người dân Việt Nam.
Cuộc sống của đồng bào các dân tộc Lào vùng biên giới đã ấm no hạnh phúc hơn rất nhiều.
Bây giờ anh em ở Nà Khặn cũng học hỏi kinh nghiệm ở Lao Khô.
Dân Lao Khô cũng giúp đỡ dân bản Nà Khặn chủ yếu về chăm sóc cây ăn quả.
Trước kia rừng già còn có, nhưng bây giờ không có nên theo dân Lao Khô trồng cái cây hoa mua thôi.
Được biết, bản Lao Khô 1 và bản Nà Khặn là hai bản tham gia mô hình kết nghĩa.
Bản biên giới từ năm hai nghìn.
Từ đó đến nay hai bản luôn có sự giao lưu qua lại.
Đặc biệt giúp đỡ lẫn nhau từ lao động sản xuất đến đời sống sinh hoạt.
Tất cả ngô của bản Nà Khặn đều là giống K54 của Việt Nam.
Hỗ trợ với năng suất từ 9 đến 10 tấn trên một hectare.
Tăng gấp đôi so với giống ngô truyền thống trước đây.
Thì bà con hai bên biên giới đã đi qua lại thăm thân nó sẽ dễ dàng hơn và sẽ là các ngày lễ ngày Tết là hai bên biên giới luôn thường xuyên trao đổi về kỹ thuật.
Về giao lưu văn hóa văn nghệ, thể dục thể thao và một số.
Và một số các cây ăn quả mà như viện mình lau khô mình đã áp dụng được trước.
Thì mình sẽ vận động chuyển kỹ thuật cho bên nước bạn Lào. Bản Nà Khẳng với bản Lao Khô kết nghĩa với nhau là nhờ ơn của ông Cây Sòn.

bản nà khăng với bản lào khu kết nghiệm với nhau